Đặc biệt mới đây, thông tin đưa vaccine điều trị ung thư từ Nhật Bản về Việt Nam.
Mang đến nhiều niềm hy vọng cho các bệnh nhân mắc căn bệnh quái ác này.
Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều điều chưa sáng tỏ về loại vaccine trên.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Trong khi đó trên báo Tuổi Trẻ thì lại phản ánh tình trạng.
Dù dự án sân bay Long Thành mới đang ở giai đoạn thu hồi đất bồi thường.
Nhưng để bán đất thì nhiều đơn vị đã tự quy hoạch dự án với đủ kiểu lời giao.
Như là dự án gần cổng B sân bay, trên cửa ngõ vào sân bay hay như đối.
Vâng, chỉ cần lên mạng tìm kiếm đất nền sân bay Long Thành.
Nhiều người sẽ dễ tìm thấy những lời giao hoa mỹ như là có sổ riêng sang tên ngay.
Cam kết thổ cư 100%, xây dựng tự do, sở hữu vĩnh viễn, vị trí vàng, di chuyển ra sân bay 15 phút.
Thế nhưng không một ai biết được sự thật của lời giao này như thế nào.
Các cơ quan chức năng thì cảnh báo là người dân nên cần thận trọng.
Trong việc đầu tư trước những lời mời chào của cò đất.
Bởi đây là những thông tin được vẽ lên từ sức hút của dự án sân bay Long Thành.
Trong khi đó, tác giả bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân thì lại đặt câu hỏi.
Dự án cải tạo rạch xuyên tâm, tiến độ chậm do đâu?
Dự án nạo vét cải tạo môi trường, xây dựng hạ tầng và khai thác quỹ đất ven rạch xuyên tâm quận Bình Thạnh.
Được xem là dự án trọng điểm về di rời nhà ở ven và trên kênh rạch.
Cải thiện cuộc sống của hàng nghìn hộ dân.
Tuy nhiên cho đến nay thì tiến độ triển khai thực hiện dự án vẫn còn rất chậm.
Trong khi môi trường xung quanh ngày càng ô nhiễm.
Nguyên nhân được đề cập đến là do vẫn chưa lựa chọn được nhà đầu tư.
Và chưa được thông qua chủ trương đầu tư công để ghi vốn bồi thường giải phóng mặt bằng.
Và làm cơ sở triển khai thực hiện.
Sau gần 2 năm thí điểm thì đến nay Hà Nội đã và đang xây dựng cũng như là duy trì được
Tuyến phố an toàn thực phẩm có kiểm soát.
Tuy nhiên, tuyến phố an toàn thực phẩm có kiểm soát tại Hà Nội vẫn còn nhiều tồn tại.
Cần khắc phục.
Tác giả bài viết cho rằng là mô hình tuyến phố an toàn thực phẩm có kiểm soát.
Không chỉ góp phần thay đổi thói quen kinh doanh, ăn uống.
Mà còn hình thành nét văn minh mới trong thương mại.
Song vào giờ cao điểm buổi trưa thì các tuyến phố này vẫn diễn ra tình trạng.
Là phương tiện đỗ lộn xộn dưới lòng đường và gây cản trở giao thông.
Nguyên nhân là do các tuyến phố này thì đều không có điểm trông giữ xe.
Vỉa hè chật hẹp cho nên là khách hàng phải để xe trên vỉa hè hoặc là ngay dưới lòng đường.
Đây là những tồn tại mà tác giả bài viết nhận định là cần phải được chấn chỉnh kịp thời.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.